Tại Hà Nội, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã có buổi tiếp và làm việc với ông Yelan Bazanov, đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Kazakhstan tại Việt Nam.
Hai bên bày tỏ mong muốn thời gian tới sẽ đẩy mạnh hơn nữa quan hệ hữu nghị hai bên trên các lĩnh vực còn nhiều tiềm năng.
Hiện kim ngạch hai chiều năm 2019 của hai bên đạt hơn 260 triệu đô la Mỹ.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn cho rằng con số này chưa xứng đáng với tiềm năng của hai nước.
Việt Nam mong muốn tăng cường xuất khẩu các mặt hàng thế mạnh là điện thoại, linh kiện điện tử, máy móc thiết bị.
Sang thị trường Kazakhstan và sẵn sàng tạo điều kiện thuận lợi nhập khẩu các mặt hàng như là quặng khoáng sản, hóa chất, máy vi tính từ Kazakhstan.
Bên cạnh đó, Việt Nam cũng mong thời gian tới hai bên sẽ có những trao đổi đoàn cấp cao và giao lưu nhân dân.
Để tăng cường hiểu biết và thắt chặt mối quan hệ hữu nghị truyền thống vốn có giữa hai nước.